Trận mưa lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ vào tối ngày hai tháng 7 đã khiến cho nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị ngập sâu, ảnh hưởng đến người dân và các phương tiện lưu thông.
Mưa lớn xảy ra ở khu vực cống thoát nước bên đường Đồng Khởi, đoạn địa phận khu phố 2, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tạo thành những hố rộng 3 m và sâu khoảng 1 m, gây nguy hiểm cho người dân khi qua đây.
Mưa lớn cũng làm hỏng một móng nhà hai tầng của một hộ dân.